Thưa quý vị, vào chiều tối nay ngày 6 tháng 5, tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn công tác đã dự lễ viếng, dâng hương, dâng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia A1.
Cùng tham dự lễ viếng có đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Đặng Quốc Khánh, Bí thư Tỉnh ủy Điện Biên Trần Quốc Cường.
Lãnh đạo các bộ, ngành, cơ quan trung ương và địa phương.
Trong không khí thành kính, thiêng liêng và đầy xúc động, Thủ tướng Phạm Minh Chính và các thành viên trong đoàn công tác.
Kính cẩn nghiêng mình trước anh linh các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu, hy sinh trên mảnh đất Điện Biên Phủ anh hùng.
Cách đây 70 năm, dưới sự lãnh đạo tài tình, sáng suốt của Đảng, của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Người anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới, quân và dân ta đã anh dũng chiến đấu.
Tiến hành trận quyết chiến quyết thắng Điện Biên Phủ với lòng quả cảm, tinh thần anh dũng hy sinh.
Qua suốt 56 ngày đêm khoét núi ngủ hầm, mưa dầm cơm vắt, máu trộn bùn non, gan không núng, chí không mòn.
Các anh hùng liệt sĩ, chiến sĩ Điện Biên đã cùng toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta làm nên chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Chiến thắng Điện Biên Phủ mãi mãi là bản anh hùng ca bất diệt, một dấu mốc bằng vàng trói lọi trong lịch sử dân tộc ta, non sông đất nước ta.
Được xây dựng năm 1958 và nhiều lần sửa chữa, nâng cấp, nghĩa trang liệt sĩ quốc gia A1 cách điểm di tích lịch sử đồi A1 khoảng 100 m về phía nam.
Là nơi yên nghỉ của 644 chiến sĩ đã anh dũng chiến đấu, hy sinh trong chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ năm.
1954.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm.
Năm chiến thắng Điện Biên Phủ, ngày 7 tháng 5 năm 1954, ngày 7 tháng 5 năm
Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào và Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Đã gửi điện mừng tới Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nội dung điện mừng của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào có đoạn viết.
chiến thắng điện biên phủ và thắng lợi trên các mặt trận giai đoạn một nghìn chín trăm năm mươi ba một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Đã tạo điều kiện, môi trường thuận lợi và lợi thế trên bàn đàm phán.
Để tiến tới.
Ký Hiệp định Geneva lập lại hòa bình ở ba nước Đông Dương.
Việt Nam, Lào, Campuchia trên tinh thần tôn trọng độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Chiến thắng Điện Biên Phủ năm 1954 là một trong những thắng lợi to lớn của Đảng.
Quân đội, nhân dân Việt Nam anh em trong sự nghiệp đấu tranh chống thực dân xâm lược.
Là biểu tượng của liên minh chiến đấu giữa quân đội nhân dân hai nước Việt Nam và Lào.
Là nguồn sức mạnh to lớn thúc đẩy phong trào đấu tranh giải phóng dân tộc của Đảng, nhân dân Lào giành thắng lợi.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào bày tỏ biết ơn sâu sắc và chân thành cảm ơn sự giúp đỡ to lớn.
Quý báu, hiệu quả, kịp thời mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã dành cho Lào trước đây.
Cũng như trong sự nghiệp bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước ngày nay.
Nội dung điện mừng của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia có đoạn viết.
Bảy mươi năm qua, chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Luôn được người dân Việt Nam và bạn bè quốc tế khắc ghi trong lòng.
Đặc biệt, đây là bằng chứng của tình đoàn kết, đồng cam cộng khổ giữa ba dân tộc Việt Nam, Campuchia, Lào.
Đảng Nhân dân Campuchia tin tưởng chắc chắn rằng dưới sự lãnh đạo đúng đắn và sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Do đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đứng đầu, nhân dân Việt Nam tiếp tục giành được nhiều thắng lợi mới.
To lớn hơn nữa trong việc thực hiện nghị quyết.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thưa quý vị và các bạn, tối nay tại quảng trường mùng 7 tháng 5, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Đã diễn ra chương trình nghệ thuật đặc biệt Điện Biên Phủ, mốc vàng lịch sử.
Dự chương trình có Thủ tướng Phạm Minh Chính, các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết, Trương Tấn Sang, Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, Thường trực Ban Bí thư.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Trưởng ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đông đảo nhân dân tỉnh Điện Biên và các vị khách quốc tế.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc, đồng thời góp phần tăng cường giáo dục truyền thống cách mạng và trách nhiệm của các thế hệ.
Nhất là các thế hệ trẻ đối với quê hương đất nước. Chương trình mang đến cái.
Nhìn về Điện Biên hôm nay, từ chiến trường khốc liệt năm xưa, những thế hệ hôm nay đang chung sức xây dựng quê hương trong sự phát triển chung của đất nước.
Với tinh thần tự hào quá khứ, hướng tới tương lai, qua đó gửi đi thông điệp về khát vọng hòa bình của dân tộc Việt Nam.
Đặc biệt trong chương trình có rất nhiều tiết mục đặc sắc được san dựng công phu, tái hiện những đoàn xe đạp thồ vận chuyển hàng cung cấp cho chiến dịch.
Hình ảnh hàng trăm chiến sĩ kéo pháo vào mặt trận Điện Biên Phủ, tái hiện trận Him Lam mở màn chiến dịch Điện Biên.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 6 tháng 5, Báo Nhân dân đã tổ chức khai mạc triển lãm tương tác tranh Panorama kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đồng thời tại hai địa điểm là trụ sở Báo Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội và Bảo tàng Chiến thắng Điện Biên Phủ, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Đây được coi là một trong những sự kiện hấp dẫn do những người làm báo Đảng thực hiện nhằm lan tỏa niềm tự hào chung của dân tộc.
Tham dự triển lãm tương tác tranh Panorama kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Ngoài việc du khách có thể chiêm ngưỡng chụp ảnh bức tranh panorama bao quanh hình tròn đường kính 5,5 m, chiều cao hơn 3 m.
Thì điều hấp dẫn nhất chính là trải nghiệm công nghệ thực tế tăng cường với mô hình tranh panorama 360 độ. Chúng tôi cũng đầu tư để có một cái sự tương tác nó đặc biệt hơn người dùng khi tải một cái ứng dụng.
Báo Nhân dân quét mã AI thì khi quét lên trang báo như vậy thì những cái bức hình nó sẽ chuyển động được.
Ví dụ như là chiến sĩ bộ đội của chúng ta đang vẫy cờ trên hầm Đờ Cát. Nếu trải dài cái bức tranh trên mặt đất.
Thì khi quét cái mã như vậy, chúng ta có thể thấy toàn bộ cái bức tranh dài, và khi chạm tay vào những điểm nhất định thì chúng ta lại cũng đọc được những cái nội dung mở rộng.
Đây là một buổi triển lãm khá thú vị.
Và thông qua bức tranh, tôi cảm thấy tôn trọng những người chiến sĩ cũng như lịch sử của Việt Nam.
Với thế hệ trẻ, cách tương tác này sẽ giúp các bạn cảm thấy sinh động, thú vị hơn, cũng như cảm nhận sâu sắc hơn về truyền thống của dân tộc.
Khi mà đưa công nghệ thông tin vào những cái triển lãm tranh như thế này thì em thấy rất là mới mà em được tiếp cận từ trước đến nay.
Là người trẻ thì em rất là tự hào và rất là xúc động khi mà được lắng nghe và được xem lại những cái hành trình mà chiến tranh thời xưa.
Và vô cùng biết ơn những người đã chiến đấu và hy sinh để mà giành lại độc lập.
Tại triển lãm, công chúng còn được tặng phụ trương báo Nhân dân số đặc biệt ghép thành bức tranh panorama chiến dịch Điện Biên Phủ dài tới 3,21 m, kỷ lục đối với sản phẩm báo in.
Triển lãm tương tác tranh panorama kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ đã mang đến cách tiếp cận mới để người dân dù không trực tiếp đến Điện Biên cũng có thể chiêm ngưỡng bức tranh với khoảnh khắc chân.

Lan tỏa thêm niềm tự hào về chiến dịch Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, cũng như tình yêu đối với Tổ quốc.
Sáng ngày 6 tháng 5 tại Bảo tàng Quân đội Nhân dân Lào ở thủ đô Viêng Chăn, Đảng, Nhà nước và Quân đội Nhân dân Lào tổ chức lễ khai mạc triển lãm ảnh kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chiến thắng buộc thực dân Pháp phải ký Hiệp định Geneva, chấm dứt chiến tranh xâm lược Đông Dương và công nhận nền độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của ba nước Việt Nam, Lào và Campuchia.
Chiến thắng Điện Biên Phủ là chiến thắng vẻ vang nhất trong lịch sử đấu tranh chống giặc ngoại xâm của nhân dân Việt Nam.
Được lịch sử dân tộc Việt Nam và lịch sử thế giới ghi nhận trong thế kỷ 20. Chiến thắng không chỉ mở ra kỷ nguyên mới trong phong trào giải phóng dân tộc của quân đội và nhân dân Lào.
Mà còn có ý nghĩa hết sức quan trọng cho việc đoàn kết liên minh chiến đấu Lào Việt Nam, trở thành biểu tượng nổi bật cho tinh thần hữu nghị vĩ đại và đoàn kết đặc biệt giữa hai nước Lào Việt Nam.
Triển lãm trưng bày khoảng 200 bức ảnh tư liệu quý được chia làm 4 giai đoạn.
Giai đoạn 1 tái hiện các trận đánh làm thất bại kế hoạch Nava.
Giai đoạn 2 nêu bật diễn tiến của chiến dịch Điện Biên Phủ từ ngày 13 tháng 4 đến ngày 7 tháng 5 năm 1954.
Giai đoạn 3 tập trung vào tiến trình hợp tác giữa Lào Việt Nam trong các năm 1955, 1975.
Giai đoạn 4 tập trung miêu tả phát triển của hai nước từ sau năm 1975 đến nay.
Triển lãm mở cửa từ nay đến hết tháng 5 này.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản chỉ đạo các sở, cơ quan chức năng kiểm tra, rà soát các dự án đầu tư kinh doanh bất động sản trên địa bàn thành phố Đà Lạt và Bảo Lộc.
Việc kiểm tra, rà soát bao gồm tổng hợp việc thực hiện các quy định về điều kiện chuyển nhượng quyền sử dụng đất trong dự án đầu tư xây dựng kinh doanh nhà ở để bán.
Hoặc để bán kết hợp với cho thuê dưới hình thức phân lô bán nền theo quy định của Luật Đất đai năm 2013, Luật Kinh doanh bất động sản.
Kịp thời phát hiện các sai phạm để chấn chỉnh, hướng dẫn các chủ đầu tư khắc phục những tồn tại, hạn chế trong quá trình triển khai thực hiện.
Xử lý nghiêm các sai phạm nếu có theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cũng yêu cầu rà soát các dự án đầu tư trên địa bàn thành phố Đà Lạt và Bảo Lộc đã được quyết định hoặc chấp thuận chủ trương đầu tư.
Trong đó có nội dung cho phép chủ đầu tư dự án chuyển nhượng quyền sử dụng đất theo hình thức phân lô bán nền cho người dân tự xây dựng nhà ở.
Nhưng đang triển khai các thủ tục về đất đai, quy hoạch, đầu tư.
Thưa quý vị, theo thống kê 4 tháng đầu năm 2024, tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản ước đạt 19,06 tỷ đô la Mỹ, nhập khẩu đạt 14.
Như vậy, giá trị xuất siêu ngành đạt được trong 4 tháng là 4,74 tỷ.
Đô la Mỹ, tăng 71,5%. Trong tháng 4, giá trị xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt 5,14 tỷ đô la Mỹ, tăng 19,7% so với tháng 4 năm 2023.
Hầu hết các mặt hàng chủ lực đều cao hơn cùng kỳ năm ngoái, trong đó Hoa Kỳ, Trung Quốc và Nhật Bản tiếp tục là ba thị trường xuất khẩu lớn nhất.
Giá trị xuất khẩu lần lượt chiếm 20,1%, 18,9% và 6,9%. Thì phải xâm nhập sâu hơn, đặc biệt các cái thị trường châu Âu và các cái thị trường khác, để chúng ta có một cái đường dẫn nó sâu hơn, nó rộng hơn cho từng đối tượng một.
trong tháng bốn giá trị xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt mười chín một mười tám chín và sáu chín
Để tiếp tục duy trì tốt đà tăng trưởng trong xuất khẩu, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho xuất khẩu nông sản, thủy sản.
Nhất là sang các thị trường Trung Quốc, Hoa Kỳ, Nhật Bản, EU. Đồng thời, mở cửa các thị trường mới còn nhiều tiềm năng như các nước Hồi giáo Hana, Trung Đông, Châu Phi.
Chuyển sang một thông tin về thể thao.
Chiều ngày 6 tháng 5 tại trụ sở Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã diễn ra lễ ký kết hợp đồng với huấn luyện viên Kim Sang Sik.
Dẫn dắt đội tuyển quốc gia Việt Nam. Ông Kim Sang Sik khẳng định sẽ cống hiến hết mình để tạo nên thành công cho đội tuyển.
Sau thời gian khẩn trương tìm hiểu, rà soát hồ sơ các ứng viên, Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã triển khai các cuộc tiếp xúc với các ứng viên tiềm năng.
Cho chức danh huấn luyện viên trưởng đội tuyển nam và đội tuyển U23 quốc gia Việt Nam.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam và huấn luyện viên Kim Sang Sik đã đạt thỏa thuận hợp tác trong bản hợp đồng có thời hạn 2 năm.
Từ ngày 1 tháng 5 năm 2024 đến 31 tháng 3 năm 2026. Với tư cách.
liên đoàn bóng đá việt nam và huấn luyện viên kim sang sích đã đạt thỏa thuận hợp tác trong bàn hợp đồng có thời hạn hai năm hai nghìn hai mươi bốn đến ba mươi một tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Tinh thần sẵn sàng hy sinh thì có thể tạo nên kỳ tích. Huấn luyện viên Kim Sang Sik cũng bày tỏ hy vọng với những nét tương đồng về văn hóa và mối quan hệ tốt đẹp giữa hai quốc gia Việt Nam và Hàn Quốc.
Ông sẽ nhận được sự cổ vũ của người hâm mộ Việt Nam, sự ủng hộ của truyền thông báo chí, qua đó đóng góp cho sự phát triển của bóng đá Việt Nam.

Hướng hành chính phục vụ là một chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước và đang được các địa phương triển khai một cách đồng bộ, hiệu quả, phục vụ người dân doanh nghiệp theo đúng tinh thần hành chính phục vụ.
Sau đây là ghi nhận tại phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội là một ví dụ.
Từ khi mô hình đội cơ động hỗ trợ dịch vụ công trực tuyến tại nhà được triển khai thực hiện.
Người dân tại chi bộ tổ dân phố số 4, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã dễ dàng hơn khi tiếp cận với cổng dịch vụ công trực tuyến quốc gia.
Và các dịch vụ trực tuyến khác.
Chúng tôi triển khai và phổ biến quán triệt cái mục tiêu cũng như là cái nội dung của cái cải cách hành chính.
Cũng như là của cái đề án 06 tới toàn thể đảng viên trong chi bộ và trong hệ thống chính trị của mình.
Và đồng thời là chúng tôi cũng phát các cái tờ rơi đến từng hộ gia đình để cho nhân dân cũng nắm được.
Hàng tháng thì chúng tôi đều có cái.
Đánh giá cái kết quả thực hiện và cũng xem là có cái khó khăn vướng mắc gì.
Và sau đó thì sẽ kiến nghị với phường để giải quyết.
Tại tổ dân phố số 3, ngay sau khi mô hình được triển khai thực hiện.
Chi bộ đã chỉ đạo thành lập tổ xung kích, phối hợp cùng đội cơ động hỗ trợ dịch vụ công trực tuyến tại nhà của phường.
Để hỗ trợ hướng dẫn cho từng người dân trên địa bàn.
Các thành viên trong đội được tập huấn hướng dẫn các kiến thức về dịch vụ công trực tuyến.
Kỹ năng sư phạm, giao tiếp, đặc biệt là kỹ năng hướng dẫn về công nghệ thông tin cho người lớn tuổi.
Chúng tôi triển khai sinh hoạt chi bộ đã triển khai tới từng đảng viên.
Sau đó là triển khai đến công tác mặt trận các đoàn thể thành viên.
Chúng tôi triển khai các lực lượng chủ chốt phải nắm được trước về cái chủ trương này.
Sau đó là tiến tới là chúng tôi họp tổ dân phố, chúng tôi sẽ tiếp tục sẽ chỉ đạo.
Sẽ đưa vào nghị quyết hàng tháng và tiến hành triển khai cụ thể từng bước một.
để đạt được những kỹ năng
Mục đích cuối cùng là nhân dân ai cũng nắm được cái chủ trương này.
Và ai cũng có thể được tham gia để đem lại những cái lợi ích cho chính bản thân của người dân.
Trên thực tế, trước năm 2022, tỷ lệ người dân trên địa bàn phường Trúc Bạch.
Tiếp cận với các dịch vụ công trực tuyến còn hạn chế.
Bởi cả người dân và cán bộ phường đều có những thói quen trực tiếp.
Thực hiện các thủ tục hành chính tại trụ sở phường, quận.
Thế nhưng khi thực hiện mô hình này, tỷ lệ hồ sơ nộp trực tuyến đối với 8 thủ tục.
Đã triển khai trên cổng dịch vụ công trực tuyến đều đạt 100%.
Không có hồ sơ phải nộp trực tiếp.
Hồ sơ thuộc thẩm quyền của Ủy ban nhân dân phường Trúc Bạch tiếp nhận.
Đều được giải quyết đúng hạn và trước hạn.
Người dân dần thay đổi tâm lý, thói quen, phương thức giao dịch với chính quyền các cấp.
Cũng như dần hiểu hơn về chính quyền điện tử và chính phủ số.
Yếu tố tiên quyết thì trước tiên phải đặt dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Cấp ủy Đảng vào cuộc sâu thì hệ thống chính trị sẽ đồng hành cùng với chính quyền.
Để triển khai thực hiện nhiệm vụ.
Bên cạnh đó thì đòi hỏi từ công tác lãnh đạo cho đến những cái người mà triển khai thực hiện nhiệm vụ.
Phải truyền tải được cho những cái người đó để có cái sự kiên trì.
Có cái sự quyết tâm và có cái sự cố gắng ở mức cao nhất.
Đổi mới phương thức hoạt động bằng các mô hình cụ thể thiết thực.
Sẽ góp phần xây dựng nền hành chính nhà nước phục vụ nhân dân.
Chuyên nghiệp, pháp quyền, hiện đại, hiệu lực và hiệu quả.
Nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước tối nay.